Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc đánh giá cấp độ dịch.
Mới đây, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, bộ tiêu chí mới đánh giá cấp độ dịch.
Sẽ có sự thay đổi, chủ yếu dựa trên số ca nhập viện và số ca tử vong.
Vào chiều ngày 13 tháng 1, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết bộ tiêu chí mới.
Vẫn dựa trên nền tảng của bộ tiêu chí cũ, ban hành từ đầu tháng 10 năm 2021.
Tuy nhiên, hiện nay tình hình dịch bệnh đã có sự thay đổi so với trước.
Cụ thể, tỷ lệ bao phủ vaccine mũi 1 cho người từ 18 tuổi trên cả nước đã đạt.
100%, mũi hai đạt 93%, tiêm liều nhắc lại đạt 11,5%.
Ngoài ra, Việt Nam đã tiêm 14 triệu liều vaccine cho trẻ từ dưới 12 đến 17 tuổi.
Trong đó mũi 1 8 triệu liều, mũi 2 6 triệu liều.
Tình hình bệnh nhân nặng và tử vong trên cả nước nhìn chung đã giảm.
Tuy nhiên, ông Sơn vẫn lưu ý cần cảnh giác.
Bởi thời gian gần đây, số ca nhiễm tại Hà Nội và một số nơi khác có xu hướng tăng.
Dựa trên tình hình hiện nay, bộ tiêu chí mới sẽ chú trọng vấn đề ca bệnh phải nhập viện.
Và số ca tử vong.
Tiêu chí mới sẽ không còn đánh giá quá quan trọng về tỷ lệ ca nhiễm cộng đồng.
Bởi hiện nay, việc điều trị ca nhiễm triệu chứng nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Đã được áp dụng rộng rãi ở nhiều địa phương.
Thứ trưởng Sơn nói, cho biết Bộ Y tế đang xây dựng dự thảo.
Và sẽ sớm ban hành bộ tiêu chí mới đánh giá cấp độ dịch.
Nêu quan điểm về vấn đề trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội bày tỏ sự đồng tình.
Về việc cần thiết phải sửa tiêu chí, đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Thầy thuốc nhân dân Trần Sĩ Tuấn cũng đề nghị bỏ tiêu chí số ca nhiễm cộng đồng mỗi tuần.
Tương lai Việt Nam khó tránh khỏi nguy cơ biến thể Omicron lây lan.
Với tốc độ lây lan nhanh gấp nhiều lần biến thể Delta, nếu vẫn giữ tiêu chí này.
Rất nhiều địa phương sẽ chuyển thành vùng cam, vùng đỏ, gây cản trở sản xuất kinh doanh, ông Tuấn nói.
Việc thống kê số ca nhiễm mỗi ngày hiện nay chỉ nên nhằm mục đích dự báo diễn biến dịch.
Thay vì làm căn cứ phân loại cấp độ, tiêu chí về tỷ lệ tiêm vaccine cũng cần bỏ.
Bởi cả nước đã phủ gần xong mũi 2 cho dân số trưởng thành.
Ông Tuấn cho rằng bộ tiêu chí mới chỉ cần hai yếu tố quan trọng là tỷ lệ ca bệnh nặng và tử vong.
Năng lực y tế các địa phương.
Từ đầu tháng 10 năm 2021, sau khi chính phủ ban hành quy định về thích ứng an toàn COVID-19.
Và Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn, các địa phương đã đánh giá cấp độ nguy cơ dịch bệnh dựa trên ba tiêu chí.
Số ca nhiễm cộng đồng mỗi tuần, độ bao phủ vaccine và năng lực y tế.
Vào ngày 9 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo Bộ Y tế khẩn trương rà soát, sửa đổi hướng dẫn.
Đánh giá cấp độ nguy cơ covid mười chín, đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết, tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng hơn do số F ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, đa số người dân đều đã được tiêm vaccine nên số ca chuyển nặng ít hơn.
Ông Hải chia sẻ, mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 20 đến 30 ca F tình trạng nặng.
Đến nay bệnh viện đã tiếp nhận 200 đến 300 trường hợp, từ nặng đến nguy kịch.
Các bệnh nhân nặng đến nguy kịch đa số chưa tiêm vaccine, một số tiêm được một mũi.
Chủ yếu là người cao tuổi từ 80 đến 90 và gần 100 tuổi có bệnh lý nền.
Theo ông Hải, việc cần làm bây giờ không phải là truy vết, không làm đồng loạt.
Mà nên tập trung vào các ca nặng, nguy kịch và các ca có nguy cơ để điều trị.
Đặc biệt là việc phát hiện sớm, đưa vào bệnh viện các ca nguy cơ để điều trị.
Giảm ca chuyển nặng và giảm tỷ lệ tử vong.
Ông Hải nhấn mạnh, với F nhẹ, không triệu chứng thì nên ở nhà tự cách ly, tự điều trị.
Họ được phát các gói thuốc do Sở Y tế cung cấp.
Những trường hợp như vậy chúng ta không cần phải quá quan tâm nữa.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, hiện Bộ Y tế đã có hướng dẫn điều trị F0 tại nhà.
Thực tế nhiều nhà không đạt được những quy định đề ra như nhà cửa không được rộng rãi.
Lo ngại một người bệnh lây nhiễm thì những người khác là F1.
Ông Hải nói, tuy nhiên, tôi nghĩ chúng ta nên cho họ ở nhà, người nọ chăm người kia.
Theo dõi sát, phát hiện nguy cơ nặng.
Nếu đưa đến thu dung là gánh nặng cho ngành y tế.
Người bệnh không vui, nhân viên quá tải.
Chúng ta hoàn toàn có thể cho người bệnh ở nhà.
Tùy theo triệu chứng của người bệnh thay vì điều kiện chúng ta đặt ra.
Ông cũng cho rằng nên có nhiều đội y tế lưu động, y tế phường, y tế khu phố.
Để phát hiện chuyển nặng và đưa lên tuyến trên kịp thời.
Với số ca mắc mới vẫn liên tục tăng như hiện nay, Hà Nội nhiều khả năng sẽ phải đối mặt.
Với kịch bản 5.000 ca nhiễm mỗi ngày thay vì 2.000 ca như hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải.
Phó giám đốc bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín.
Tại Đại học Y Hà Nội cho biết, tình hình dịch Covid-19 hiện tại tại Hà Nội.
Trở nên căng thẳng hơn, số lượng bệnh nhân F0 ngày càng nhiều.
Đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine, tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn.
Tuy nhiên, khi số lượng F nhiều thì bệnh nhân nặng nhiều theo.
Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, hiện ngày nào cũng có từ 20 đến 30 ca.
Trường hợp nhập viện vì tình trạng nặng như vậy.
Cho đến nay, bệnh viện chúng tôi tiếp nhận gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Với số lượng bệnh nhân nặng điều trị như vậy.
Cũng như các bác sĩ dự kiến, đây mới là giai đoạn 2 của bệnh viện.
Công suất tối đa của bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín.
Có thể đạt từ 500 đến 700 giường bệnh, dự kiến 500 giường.
Tuy nhiên, giai đoạn 2 bệnh viện đang điều trị cho 200 bệnh nhân.
Để đảm bảo chất lượng, có nguồn nhân lực và trang bị phù hợp.
Nếu thêm bệnh nhân nữa thì sẽ rất đông.
Trong số 200 F nặng mà có đến 40 đến 60 bệnh nhân thở máy là một con số rất lớn.
Khi đó khối lượng công việc của nhân viên y tế là vô cùng nhiều.
Không chỉ điều trị mà Kim chăm sóc luôn cho bệnh nhân.
Bởi các F vào viện điều trị đều không có sự hỗ trợ của người thân.
Toàn bộ sinh hoạt, điều trị do nhân viên y tế phụ trách.
Tết Nguyên đán cận kề, nhiều nhận định cho rằng số ca mắc sẽ tăng lên.
Bệnh viện đã chuẩn bị kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị f.
Trong đó có trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Các bệnh viện tại Hà Nội và một số bệnh viện khu vực miền Bắc.
Số lượng bác sĩ, học viên tại Đại học Y Hà Nội khá đông.
Chúng tôi đã dự kiến huy động các đồng nghiệp này đến hỗ trợ trong thời gian gần Tết.
Nếu số lượng và nhu cầu bệnh nhân nặng nhiều hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải cho hay.
Có ngày, nhân lực điều động chưa kịp đến, tôi cũng cảm thấy sức nóng nhất định.
Khi số lượng bệnh nhân thở máy nhiều hơn, bệnh nhân nặng nhiều nữa.
Một số nhân viên thấy sức nặng, nóng của nó.
Chúng tôi thường xuyên giữ liên lạc với trường Đại học Y Hà Nội.
Với bệnh viện cơ sở 1 để điều động nhân lực một cách kịp thời nhất.
Tết Nguyên đán sắp tới, chúng ta vẫn có một số hoạt động vui chơi ngày Tết.
Có thể thấy rằng khi Covid-19 xảy ra, chúng ta nên sống chậm hơn một tí cũng là hay.
Ở với gia đình cũng là chuẩn mực.
Mọi người hoàn toàn có thể có một cái Tết vui vẻ đầm ấm trong chính gia đình của mình.
Để phòng tránh dịch, chúng ta có thể gọi điện chúc Tết và các biện pháp chúc Tết từ xa.
Thay vì lại tập trung tại khu vui chơi nào đó rất đông người.
Một trong những thay đổi đáng chú ý là mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19.
Cụ thể, mẫu mới được bổ sung các thông tin liên quan mũi tiêm liều cơ bản, 3 mũi.
Liều bổ sung một mũi và liều nhắc lại ba mũi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Giấy xác nhận đã xác nhận tiêm vaccine covid 19 được cấp cho mỗi cá nhân.
Sau khi thực hiện tiêm chủng vaccine theo quy định.
Căn cứ theo hướng dẫn của Bộ Y tế, sau khi kết thúc thời gian theo dõi sau tiêm chủng tại điểm tiêm.
Cơ sở tiêm chủng cung cấp giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19 theo mẫu cho người dân.
Việc cấp giấy xác nhận sau thời gian theo dõi.
Ít nhất 30 phút sau tiêm chủng tại điểm tiêm.
Nhằm mục đích đảm bảo người được tiêm không xảy ra các vấn đề như sốc, phản ứng với thuốc tiêm.
Như vậy, giấy xác nhận tiêm vaccine sẽ được cấp sau khi hoàn thành việc tiêm chủng.
Do đó, nếu người dân đã hoàn thành việc tiêm chủng nhưng chưa hoặc không được cấp giấy.
Thì liên hệ đến nơi mà người dân đã tiêm để được hướng dẫn về vấn đề này.